Nằm trên đỉnh núi cao hơn 1.400 mét so với mực nước biển.
Bốn mùa mây phủ, cây trẻ san tuyết cổ thụ suối Giàng từ lâu đã là biểu tượng thu hút đông đảo du khách thập phương.
Dù đã tận mắt chiêm ngưỡng và thưởng thức những tinh túy của trời đất ban cho giống chè quý.
Nhưng những câu chuyện về cây chè san và những rừng chè cổ thụ vẫn ngày càng thu hút du khách thập phương.
Đến với Suối Giàng, huyện Văn Chấn, tỉnh Yên Bái.
Với diện tích trên 500 hectare, trong đó có 400 gốc trẻ san tuyết cổ thụ có tuổi đời từ 100 đến 400 năm tuổi.
Cây chè suối Giàng sống hoàn toàn tự nhiên ở độ cao hơn 1.400 mét so với mực nước biển.
Nên có sức sống dẻo dai.
Đặc biệt, sản phẩm chè búp sàn tuyết Suối Giàng có vị thanh khiết, thơm ngon, ngọt đậm tự nhiên.
Màu vàng óng như mật ong.
Kia thì có ít bởi vì là nó không có người thu mua thì nó làm ít, thì chè thì kệ ở rừng.
Thì hái cây nào thì phá cây ấy, mà chỉ chặt cái ngọn mà lấy bú thôi, còn cây chè thì kệ đấy.
Sau này thì là có cái nhà nước nó thu mua.
Thì mới phát quang lên, trồng thêm thì mới phát quang thì cây chè nó mới to.
Với hướng đi đúng của các cấp chính quyền, Suối Giàng đang được xây dựng tôn tạo thành khu du lịch sinh thái.
Cây trẻ cổ thụ suối Giàng và nét văn hóa của người Mông nơi đây cũng là những nét đặc sắc kỳ thú.
Đưa hàng nghìn du khách đến với Suối Giàng.
Mình người Mông trên Suối Giàng thì có những cái chè tổ thì rất là được nhiều người biết đến.
Thì mình thấy mà cây chè là một cái cây mà mang lại tinh thần cho người dân mình và mang lại kinh tế cho người dân.
Từ đấy tôi cũng muốn xây dựng thêm.
Những cái điểm này để cho khách đến tham quan Suối Giàng cũng như là tham quan những cái điểm này để có những cái điểm để khách đến tham quan phục vụ.
Thứ nhất là để cho khách biết nhiều hơn về cây chè và về những cái nếp sống văn hóa của người Mông.
Cây chè chúng tôi xác định đây là một cây mà mang lại cái lợi ích thu nhập và mang lại cái du lịch sinh thái.
Đây là một cái cây chè mà trồng lên các cái diện tích nó phủ xanh đất chống đồi trọc.
Mang lại cái lợi ích du lịch sinh thái, rồi là mang lại cái lợi ích về thu nhập cho gia đình.
Nên chúng tôi hàng năm là chúng tôi có cái kế hoạch là bảo vệ và tổ chức cho thành lập các tổ để bảo vệ các cái diện tích chè trên toàn xã.
Đặc biệt là các cái vùng mà thấy nó thưa thớt thì chúng tôi tiếp tục trồng dạm.
Và các bảo vệ thì là cái vấn đề là chúng tôi bảo vệ.
Không cho gia súc vào và các diện tích rào giao dậu được thì chúng tôi thực hiện là vận động nhân dân để giao lại và cho trâu bò rồi.
Các gia súc không phá hoại để các diện tích đó tiếp tục phát triển.
Quý khách khi đến với Suối Giàng để tham quan, tìm hiểu những chuyện xưa, tích cũ về cốc tình, suối lóp, cang kỷ, tập lăng.
Cùng thưởng thức ly trà nóng, ngắm rừng trẻ san tuyết cổ thụ để thấy được những đổi thay trong đời sống của đồng bào Mông nơi đây.
hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo